Số 1 và xưởng luyện thép của công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa Hà Tĩnh. Do trước đó công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa Hà Tĩnh đã chủ động nhập dự trữ vôi từ bên ngoài, đảm bảo cung cấp đủ lượng vôi sử dụng làm chất trợ dung cho quá trình vận hành thử nghiệm của xưởng luyện thép. Đến thời điểm hiện tại, lò cao số 1 và các hạng mục công trình khác của công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa Hà Tĩnh vẫn đang hoạt động bình thường.
Từ lúc 21 h 30 phút ngày 30 tháng 5, mẻ gang đầu tiên đã ra lò và tính đến nay đã sản xuất được 1.400 tấn gang lỏng.